Công an thành phố Biên Hòa phối hợp với phòng cảnh sát phòng chống tội phạm công an tỉnh Đồng Nai.
Đã tạm giữ ba thuyền loại lớn của các đối tượng bơm hút cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Đoạn qua địa phận xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Thời điểm tiếp cận gần khu vực trên, lực lượng chức năng phát hiện khoảng 10 đối tượng trên ba thuyền.
Trong đó hai thuyền đang hút cát từ lòng sông lên một thuyền lớn neo đậu gần vị trí để chứa số cát hút được.
Lúc này lực lượng chức năng vây bắt thì các lực lượng trên hai thuyền bơm hút cát rút lù.
Nhấn chìm thuyền xuống sông và nhanh chóng trốn thoát lên bờ.
Riêng thuyền lớn chứa cát đã bị lực lượng công an bắt giữ với gần 70 mét khối cát.
Cùng với nhiều máy móc dùng để hút cát công suất lớn.
Bước đầu, chủ thuyền chứa cát là ông Võ Văn Hùng, 46 tuổi, quê tỉnh Yên Giang.
Khai nhận được hai đối tượng ngụ quận 9, thành phố Hồ Chí Minh thuê đến khu vực trên để chở cát bơm từ sông lên đi tiêu thụ.